Liên quan đến vụ vận chuyển 6 bánh heroin và gần 1 kg ma túy đá từ Campuchia về Việt Nam.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Hai bị cáo là Trần Văn Giang và Hồ Minh Nhật cùng mức án trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 7 năm 2020, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát.
Đến khu vực thuộc ấp Tân Thạnh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện Giang và Nhật có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Giang cất giấu trên người và trong túi sách 4 bánh heroin và một bọc methamphetamine.
Có trọng lượng gần 1 kg, trong người của Nhật có cất giấu hai bánh heroin.
Vào ngày mười tháng 7, Nhật và Giang đã bị khởi tố và tạm giam để điều tra.
Vào khoảng 8 giờ ngày hôm qua, sau khi nghe tiếng truy hô của người dân, công an huyện Bát.

Lào Cai đã nhanh chóng kiểm tra bắt giữ hai đối tượng nghi vấn đã hành hung gây thương tích.
Cho một cán bộ ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn chi nhánh Bát Sát.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Anh và Nguyễn Hải Bình.
Cùng chú thành phố Hà Nội.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận Nguyễn Văn Anh có quen biết một người phụ nữ tên Hoa.
Hiện chưa rõ lai lịch.
Hoa cho biết nữ nhân viên ngân hàng đang nợ Hoa một số tiền lớn.
Hoa thuê anh tìm để gây áp lực, đe dọa để nhanh chóng đòi lại được tiền.
Nếu đòi được, Hoa sẽ cho anh 10 triệu.
Anh đã rủ thêm Nguyễn Hải Bình đi cùng, chuẩn bị một xi lanh gắn đầu kim tiêm.
Khi phát hiện nữ nhân viên ngân hàng, anh đã dùng xi lanh ném vào người để đòi tiền.
Và dùng chân đạp nạn nhân ngã xuống đất.
Sau đó hai đối tượng bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực xã Quang Kim thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Đào Đức Tuấn Việt để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Công an thị xã Duy Tiên nhận được tin báo của bà Nguyễn Thị Tuy.
Chú ở xã Yên Nam về việc gia đình bị kẻ gian cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm gần 50 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt giữ được đối tượng Đào Đức Tuấn Việt là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan công an, Việt khai nhận do không có tiền chơi game cho nên vào ngày 6 tháng 11.
Phát hiện nhà bà Tuy đi vắng đã cậy cửa đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Một đường dây đánh bạc lớn hơn 2.000 tỷ đồng vừa bị công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thủy Linh, sinh năm 1980.
Trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Linh điều hành đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An, Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề rồi giao dịch qua các phần mềm như Zalo, Facebook, Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, sinh năm 1986, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Và Vũ Thủy Hương sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh là từ 20 tỷ cho đến 30 tỷ đồng.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng.
Nhắn tin cho nhau rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh trong thời gian từ đầu tháng 7 cho đến ngày 2 tháng 11 năm 2000.
hai mươi một, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 2 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại, hai máy tính xách tay.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tại Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 8 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi bắt cóc và chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 10.
Anh Trần Văn Anh Kiệt trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đến trụ sở công an tp Huế, tố giác bị một nhóm thanh niên bắt giữ, đánh đập.
Ở khu vực gần khu du lịch về nguồn, phường Hương Hồ, thành phố Huế.
Mục đích của nhóm thanh niên là yêu cầu Kiệt giao nộp cho chúng 52 triệu đồng.
Sau khi đã nhận được 52 triệu thì nhóm thanh niên cho Kiệt về.
Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và xác minh làm rõ.
Đến ngày 5 tháng 11, công an tp Huế đã bắt giữ nhóm thanh niên trên gồm 8 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu là Hồ Nhật Quốc, trú tại tổ dân phố Thượng 1, phường Hương Hồ, tp Huế.
Tại cơ quan công an, bước đầu Quốc khai nhận nguyên nhân bắt cóc chiếm đoạt tài sản của Kiệt.
Là do trước đó Kiệt lừa bán ma túy giả cho Quốc để chiếm đoạt số tiền là 40 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng.
Chỉ vì quyền lợi vị kỷ, bị kẻ xấu và các tổ chức phản động lôi kéo mà nhiều đối tượng.
Ở tỉnh Quảng Ngãi có hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng đã sử dụng không gian mạng phát tán nhiều thông tin sai lệch, công khai công kích.
Chống phá Việt Nam, tiếp tay cho kẻ xấu, gây hoang mang trong dư luận quần chúng.
Gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Lần lượt các đối tượng này đều bị bắt và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Phản ánh sau tại Quảng Ngãi.
Xuất thân trong gia đình có truyền thống cách mạng, nhưng đối tượng Lê Văn Quân ở thôn.
Sáu, xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, không chịu rèn luyện, tu dưỡng, phấn đấu trở thành người có ích cho gia đình.
Xã hội mà sa ngã, trượt ra trên con đường tội lỗi.
Lê Văn Quân đã bắt tay với các đối tượng xấu, có nhiều hoạt động làm, tàng trữ, phát tán thông tin.
Tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nó theo nó nghe lời vợ dậu. Cháu cho đây là cháu phản đấu tuyệt kịch liệt.
Chú mà chú biết mấy là món nó ở nhà này, chú nói bà phải bám sát.
Khi mà nó về đây nha, mình phải theo dõi con mình, cái hành vi, cái thái độ.
Mà có cái vẻ gì mà ăn nó xuyên tạc ảnh hưởng đến pháp luật, đến nhà nước là phải phản đối kịch liệt.
Mặc dù công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần làm việc, giáo dục, nhưng Lê Văn Quân bỏ qua những cảnh báo.
Lợi dụng các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, Lê Văn Quân theo những đối tượng có tư tưởng chống đối.
Cả ở trong và ngoài nước để thường xuyên đăng tải nhiều bài viết.
Mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bồi nhọ danh dự, uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đây là lần đầu tiên phát hiện tại địa phương.
Thì nói chung là lần đầu tiên cũng như cảnh báo cũng như là những việc làm quá nguy hiểm.
Nên chúng ta là coi như được là bộ phận coi như là pháp luật nhà nước.
Chúng ta phải cần nghiêm túc để có như răn đe.
Ngăn chặn lại những hành vi khác nối tiếp theo và những kẻ xấu nó lợi dụng.
Ban đầu, các đối tượng đều là những công dân bình thường.
Nhưng do nhận thức không đầy đủ, đúng đắn về đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Hoặc bức xúc về vấn đề cá nhân rồi sa ngã dần, trượt dài trên con đường tội lỗi.
Khi bị mê muội trước sự lôi kéo xúi dục của kẻ xấu.
Trường hợp ba đối tượng Bạch Văn Hiền, Phùng Thanh Tuyến và Lê Trung Thu.
cùng ở thành phố Quảng Ngãi cũng đã bị khởi tố bắt giam.
Lợi dụng tài khoản Facebook cá nhân, các đối tượng làm, đăng tải, phát tán.
Chia sẻ thông tin, tài liệu có nội dung xúc phạm lợi ích nhà nước.
Xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bị cáo chắc chắn phải nhận bản án nghiêm minh của pháp luật.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những ai đang dắp tâm đi theo con đường sai trái.
Nếu ai đã chót ngược đường thì hãy biết dừng lại trước khi quá muộn.
Từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tiếp nhận đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức góp hụi.
Xảy ra ở thành phố Trà Vinh với số tiền ước tính trên 32 tỷ đồng.
đã có một trăm linh hội viên tố giác bà nguyễn thị cẩm nguyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
1983, ngụ khóm 8 phường 7 thành phố Trà Vinh, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền hơn 32 tỷ 500 triệu đồng thông qua hình thức góp hụi.
Đồng thời cho biết bà Nguyên làm chủ hụi đầu khảo, huy động nhiều hụi viên tham gia góp hụi.
Đến ngày 5 tháng 11, bà Nguyên không tiếp tục khui hụi như bình thường.
Và các hụi viên không thể liên lạc được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành thẩm tra xác minh.
Bước đầu xác định bà Nguyên có mở hai tiệm nail, một shop thời trang trên địa bàn thành phố Trà Vinh.
Đã làm chủ hụi nhiều năm và hiện còn 90 dây hụi, thấp nhất có giá trị 500.000 đồng.
Cao nhất có giá trị 50 triệu đồng, đã có nhiều hội viên tham gia góp vốn.
Bà Nguyên lập danh sách và tạo một nhóm Zalo để các hụi viên tham gia.
Thông tin hụi viên hốt hụi sẽ được thông báo trong nhóm Zalo.
Việc đóng hụi hốt hụi qua chuyển khoản hoặc tiền mặt.
Hiện các cơ sở kinh doanh của bà Nguyên đều đóng cửa.
Cơ quan công an đang thụ lý tin tố giác tội phạm, đề nghị các hội viên hãy bình tĩnh.
Không nên có hành động gây mất an ninh trật tự.
Tiếp tục phối hợp cung cấp thông tin để cơ quan công an điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang một thông tin khác. Thưa.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 8 bị can về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm bị can bị truy tố về tội trộm cắp tài sản gồm Trần Văn Sơn 37 tuổi, Nguyễn Hữu Trung 38 tuổi.
Phạm Văn Hai, 32 tuổi, Trần Doãn Lệ, 27 tuổi và Thái Anh Hào, 35 tuổi, cùng trú tỉnh Nghệ An.
Liên quan đến vụ án Phạm Ngọc Tuấn, 50 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Công Quang, 50 tuổi.
Lê Văn Chiến, 31 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai, cũng bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Theo kết luận điều tra là những đối.
Tượng không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nặng.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, Trần Văn Sơn đã cùng đồng bọn thực hiện 3 vụ cắt 200 mét cáp điện ngầm.
Của dự án khu dân cư Long Thọ Phước An, huyện Nhân Trạch, rồi thuê Tuấn Chiến chở đi bán cho Quang.
Được hơn 20 triệu đồng chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Nhân Trạch xác định nhóm đối tượng trên là thủ phạm gây án nên đã tiến hành bắt giữ.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, ngụ tại xã Long Điền, huyện Đông Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 8, Thơm sau khi đi uống rượu về được Nguyễn Văn Sơn chở bằng xe máy lưu thông hướng Giá Rai về xã Long Điền.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh Covid 19 đóng tại phường 1 thị xã Giá Rai.
Thì được lực lượng trực chốt ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên cả hai đều không xuất trình được giấy đi đường, có thái độ không chấp hành và có biểu hiện say rượu.
Nên lực lượng tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đối tượng Thơm có lời lẽ lớn tiếng, dùng tay đánh vào mặt là một thành viên đang làm nhiệm vụ tại chốt té ngã.
Tại phiên tòa, sau khi đánh giá toàn bộ chứng cứ và các tình tiết liên quan.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thanh Thơm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông cũng đã đưa ra xét xử hai vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 9, Mai Văn Trung sinh năm 2004, ngụ xã Phú Cường.
Điều khiển xe mô tô cùng hai thanh niên khác đi mua ma túy ở xã Phú Thọ về sử dụng với giá 500 đồng.
Khi cả ba chạy về hướng xã Phú Thành A thì bị lực lượng công an dừng xe kiểm tra, hai người đi cùng chạy thoát.
Tang vật thu giữ là một túi ni lông chưa có chất ma túy.
Trung khai nhận do đi làm thuê mới về, đang buồn gia đình nên bị hai bạn rủ sử dụng ma túy.
Bị cáo thứ hai là Nguyễn Tuấn Cường, sinh năm 1992, ngụ xã Phú Thọ.
Vào chiều ngày 12 tháng 9, lực lượng chức năng kiểm tra tại trại nuôi lươn sau nhà của Cường.
Thu giữ hai túi ni lông chứa ma túy và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cường khai nhận số ma túy này mua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về quê do đang tâm trạng buồn nên lấy ra sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Tòa án nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên Mai Văn Trung 9 tháng tù.
Nguyễn Tuấn Cường 12 tháng tù vì tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trên địa bàn của quận khiến cho một người tử vong, một nhà dân trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh bị hư hỏng.
Chiều ngày 9 tháng 11, ô tô sang hiệu Range Rover do nam tài xế khoảng 33 tuổi cầm lái.
Chạy trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 26 quận Bình Thạnh với tốc độ cao.
Thì bất ngờ lao lên vỉa hè, tông vào người đàn ông 53 tuổi ngụ quận Bình Thạnh.
Đang đi bộ khiến nạn nhân văng xa.
Chiếc xe tiếp tục lao vào một nhà dân làm vỡ một mảng tường.
Mặc dù tài xế đã nhanh chóng cùng người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera tại khu vực.
Để điều tra xử lý vụ tai nạn theo quy định.
Tiếp tục là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, cho đến chiều ngày 9 tháng 11, vụ tai nạn giao thông giữa một chiếc xe tải và nhiều xe máy.
Khiến ba người đi xe máy bị thương nặng đã được lực lượng công an khám nghiệm xong.
Và nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể vào trưa cùng ngày, xe tải mang biển kiểm soát 61H
Lưu thông trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Thuận Giao thành phố Thuận An.
Thì mất kiểm soát chạy nhanh và lao vào hàng loạt xe máy đang chạy cùng chiều phía trước.
Sau khi kéo lê ba chiếc xe máy, chiếc xe tải tiếp tục lao về phía trước và dừng lại.
Khi lao vào một gốc cây bên đường.
Và tại hiện trường thì nhiều xe máy bị hư hỏng nặng.
Hai người đàn ông và một người phụ nữ bị thương, một người bị thương rất nặng.
Chiếc xe tải hư hỏng nặng phần đầu.
Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Ra lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Văn Tuấn, 64 tuổi, trú thành phố Vũng Tàu.
Nguyên trưởng phòng tiếp công dân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa nhân dân tp Vũng Tàu.
Ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này.
Và những người đang làm việc tại Tòa án Nhân dân tp Vũng Tàu.
Cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận.
Sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn.
Đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về.
thì ông Tuấn chạy theo xúc phạm và lao đến.
Dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục.
Bà Ngọc đã quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xử phạt 4 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Bị truy nã do có liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Lê Hiếu sinh năm 1989, chú huyện Tuy Phước.
Vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2020.
Liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, Nguyễn Lê Hiếu đã có hành vi tiêu thụ 5 chiếc xe máy.
Do người khác phạm tội mà có, bị công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bị can.
Trong quá trình cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Nguyễn Lê Hiếu đã rời khỏi địa phương không có lý do chính đáng.
Nên công an Quy Nhơn ra lệnh truy nã.
Với quyết tâm giảm thiểu tai nạn giao thông có nguyên nhân từ hệ thống hạ tầng.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đã và đang tập trung xử lý dứt điểm 11 vị trí là điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Đến nay, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông đã cải tạo và khắc phục được 7 trên 11 vị trí.
Và dự kiến là đến cuối năm nay sẽ hoàn thiện việc cải tạo.
Vòng xuyến Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Hữu Thọ là một trong những nút giao phức tạp.
Thường xuyên gây xung đột ùn tắc.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe đầu kéo, container và xe máy liên tục xảy ra.
Để xóa bỏ nút giao phức tạp.
Thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng đang cải tạo, xóa bỏ vòng xuyến.
Lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông chạy bằng 3 pha để phân tách làn xe, đảm bảo lưu thông.
trong năm hai nghìn hai mươi một đà nẵng đang cải tạo mười một nút giao thông

Và có bố trí một số dòng xe rẽ phải để hạn chế mà ùn ứ tại vị trí nút. Trong năm 2021, Đà Nẵng đang cải tạo 11 nút giao thông tiềm ẩn gây.
Tai nạn. Trong đó, hai quận có điểm đen nhiều nhất là quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn với 9 vị trí, Thanh Khê 2 vị trí.
Hiện nay tại một số nút giao đặc biệt nguy hiểm như ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngô Quyền, Mê Linh, Nguyễn Lương Bằng cũng đẩy nhanh tiến độ hoàn thành. Dịch bệnh xảy ra kéo dài và thiên tai.